Nhằm giúp đỡ cho các em nhỏ vùng sâu, vùng xa, nhất là người dân tộc thiểu số miền núi được vui Tết Trung thu.
Trung tâm Hỗ trợ Phát triển Thanh thiếu nhi Việt Nam phối hợp với tỉnh đoàn Yên Bái đã tổ chức đêm hội trăng rằm với chủ đề Trung thu cho em năm 2000.
Đêm hội, các em được vui chơi, tham gia các hoạt động bổ ích, giữ gìn bản sắc văn hóa truyền thống tốt đẹp.
Bồi dưỡng trong các em tình yêu quê hương đất nước và được nhận những phần quà trung thu ý nghĩa.